Xả chất thải nhựa xuống đại dương là một vấn đề nổi cộm đang được cộng đồng thế giới quan tâm và công nhận rộng rãi.
Nó đã trở thành vấn đề được đem ra thảo luận chính sách tại Ủy ban Đại dương Toàn cầu.
Làm chứng cứ tại Quốc hội Mỹ, Hội nghị G7, G20 và chương trình môi trường của Liên Hợp Quốc.
Phản ánh dưới đây ghi nhận thực trạng và một số giải pháp được đề xuất nhằm giải quyết vấn đề này.
Mới đây tại hội thảo "Chất thải nhựa trong đại dương của chúng ta".
Liệu chúng ta có thể cùng chung tay giải quyết vấn đề toàn cầu này diễn ra tại Hà Nội?
Diễn giả, tiến sĩ Jenna Jambeck, giám đốc Trung tâm Quản lý vòng quay của rác thải, Đại học Georgia của Hoa Kỳ cho rằng.
Chúng ta hoàn toàn có thể kiểm soát và giảm thiểu rác thải nhựa ra môi trường nhờ các giải pháp kết hợp từ chính phủ.
Người dân và các nhà máy sử dụng nguyên liệu tái chế trong sản xuất.
Tôi cho rằng không chỉ có chính phủ là nhân tố kiểm soát.
Và giảm thiểu rác thải nhựa ra môi trường.
Mà cần có sự chung tay của cả người dân và những nhà máy.
Mỗi một nhân tố sẽ có một vị trí, một vai trò khác nhau và có thể cùng hỗ trợ nhau để giải quyết vấn đề này.
Các số liệu đưa ra cho thấy, hàng năm, lượng rác thải từ chất thải nhựa ra môi trường đã tăng lên gấp nhiều lần.
Khi tăng ở mức 2 triệu tấn vào năm 1950 lên con số 8,3 tỷ tấn vào năm 2000.
Và được dự đoán sẽ tăng lên 34 tỷ tấn vào năm 2050.
Để kiểm soát lượng chất thải nhựa ra môi trường, Công ước về chất thải nhựa siêu nhỏ ra môi trường nước vào năm 2015 đã quy định.
Đến tháng 7 năm 2017 chấm dứt việc sản xuất và đến năm 2018 sẽ chấm dứt hoàn toàn hoạt động mua bán các hạt nhựa siêu nhỏ.
Đến nay, nhiều quốc gia đã và đang nỗ lực bằng nhiều biện pháp và công nghệ để giúp giảm thiểu và tái chế rác thải nhựa ra môi trường.
Tuy nhiên, cách thu gom rác thải gặp phải các vấn đề khác về ô nhiễm môi trường trong khi xử lý tái chế nhựa.
Chất thải nhựa.
Là chất mà không thể phân hủy được.
Quy trình xử lý rác thải thì thường là người ta sẽ phân biệt chất thải nhựa ra ngoài.
Rồi người ta sẽ xử lý những chất thải còn lại.
Ở Việt Nam thì hiện tại cái chất thải này vẫn chưa được phân loại.
Mà ta thường cho vào xử lý luôn.
Thì cái này, cái khí thải mà nó thải ra là rất ảnh hưởng đến môi trường của mình.
Nếu như chúng ta phải nghĩ cách thiết kế sản phẩm thế nào và sử dụng chúng như thế nào.
Sử dụng công nghệ gì thì hãy suy nghĩ đơn giản hơn.
Tại sao chúng ta phải làm ra nhiều sản phẩm mới?
Trong khi có thể có vật liệu thay thế và có thể tái chế chúng một cách tốt hơn.
Các nghiên cứu cho thấy với việc sử dụng hợp lý các sản phẩm từ nhựa.
Kết hợp với các nhà máy sản xuất cân đối trong việc sử dụng chất liệu nhựa khác nhau.
Cho các kích thước sản phẩm nhựa khác nhau.
Thì việc tái chế sản phẩm nhựa có thể đạt tới 70 lần tái sử dụng.
Và cách bền vững nhất để kiểm soát được rác thải nhựa ra môi trường.
Đó chính là việc phân loại và tái.